Trên tuyến đê hữu sông Đào thuộc địa bàn xã Thành Lợi, huyện Vụ Bản, tỉnh Nam Định xuất hiện nhiều hộ dân tự ý sửa chữa, nâng cấp, xây mới các công trình nhà ở, vi phạm hành lang bảo vệ đê điều.
Chính quyền địa phương đang gặp nhiều khó khăn vướng mắt trong việc xử lý các trường hợp vi phạm.
Những công trình xây dựng vi phạm hành lang bảo vệ đê như thế này thời gian gần đây đang diễn ra khá phổ biến trên tuyến đê hữu sông Đào.
Theo người dân ở đây, họ đã sinh sống trên mảnh đất ông cha ở phía ngoài đê từ những năm 1960 của thế kỷ trước.
Qua thời gian, nhà ở và các công trình phụ trợ khác tại đây đang dần bị xuống cấp, gây nguy hiểm trong quá trình sử dụng.
Vì vậy họ có nhu cầu cải tạo nâng cấp xây mới.
Chúng tôi cũng rất là muốn đề nghị với các cơ quan quản lý nhà nước cũng như Ủy ban nhân dân tỉnh cần có những cái giải pháp để mà hỗ trợ cho nhân dân chúng tôi.
Từ đầu năm đến nay, tại xã Thành Lợi có 4 hộ đã và đang tiến hành xây dựng.
Tuy nhiên, khi xây dựng lại vi phạm hành lang bảo vệ đê, hiện đang có sự chồng chéo giữa luật đê điều và luật đất đai gây ra nhiều khó khăn trong việc xử lý vi phạm.
Cũng phải nói với các anh là những cái công trình này, việc xây dựng này thì nó có một cái điều mà rất khó khăn cho địa phương.
Và đây cũng là cái mà đang rất khó, đó là các hộ xây dựng thì xây dựng công trình nhà ở đã lâu.
Và đất đai thì là đất ông cha để lại.
Và đã được nhà nước cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất ở.
Luật đất đai rồi luật đê điều thì cũng còn những cái vướng mắc.
Chính như vậy cũng rất khó khăn cho cái công tác giải tỏa rồi giải phóng mặt bằng trong cái phạm vi hành lang bảo vệ đê điều.
Hiện nay vẫn còn khoảng 70 hộ có nhà và các công trình khác nằm trong hành lang bảo vệ đê vẫn chưa được giải tỏa.
Các ngành chức năng cần sớm có phương án xử lý thỏa đáng, kịp thời để vừa duy trì được cuộc sống ổn định cho người dân.
Vừa bảo đảm an toàn.
Cho hành lang bảo vệ đê điều trước mùa mưa bão.